Để phục vụ phát triển dự án giao thông đường thủy trên sông Sài Gòn, dự kiến cây cầu đường sắt Bình Lợi, quận Bình Thạnh sẽ bị tháo dỡ đi nơi khác.
Tuy nhiên, trước giá trị lịch sử của cây cầu này, nhiều cơ quan chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đề xuất cần lưu giữ một phần cầu đường sắt Bình Lợi để phục vụ nghiên cứu khoa học và phát triển du lịch.
Đây là cầu đường sắt vượt sông Sài Gòn đầu tiên được xây dựng năm 1902 với chiều dài 276 m, gồm 6 nhịp với độ tĩnh không thông thuyền thấp.
Nên có nhịp quay ở phía bờ quận Thủ Đức cho tàu thuyền qua lại.
Cây cầu có giá trị lịch sử, văn hóa gắn với quá trình hình thành, phát triển của thành phố Hồ Chí Minh và của ngành đường sắt Việt Nam.
Do đó, việc bảo tồn nhằm lưu giữ dấu tích cầu đường sắt Bình Lợi gắn với không gian sông nước để phục vụ cho việc tìm hiểu nghiên cứu khoa học về ngành đường sắt và phát triển ngành du lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cầu đường sắt Bình Lợi mới đang được thi công, dự kiến tháng 6 năm 2019 hoàn thành với độ tĩnh không thông thuyền được nâng cao, đáp ứng giao thông đường sắt và đường thủy.